Bệnh nhân là ông DVT, 60 tuổi, ngụ tại Long An, được người nhà đưa đến bệnh viện trong tình trạng mệt mỏi, đau bụng, tiêu phân đen, ăn uống kém, đầy hơi và chóng mặt.
Bệnh nhân có mua thuốc ở ngoài uống không rõ loại nhưng vẫn không thuyên giảm.
Được biết, bệnh nhân có tiền sử xuất huyết tiêu hóa do giãn tĩnh mạch thực quản, viêm dạ dày, gan sơ do rượu.
Sau khi tiến hành thăm khám và dựa trên các kết quả xét nghiệm, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị giãn tĩnh mạch thực quản trên nền xơ gan do rượu.
Tình trạng bệnh nhân cần được xử trí nhanh chóng, nếu không sẽ dẫn đến nguy cơ vỡ tĩnh mạch thực quản.
Các bác sĩ khoa nội soi tiến hành nội soi can thiệp, thắt búi giãn tĩnh mạch thực quản bằng vòng cao su cho bệnh nhân.
Trong quá trình nội soi phát hiện có 4 cột giãn tĩnh mạch 1/3 giữa, độ 3 màu xanh có dấu đỏ.
Sau khoảng 15 phút, 6 vòng cao su đã được thắt, kiểm tra lại không xuất hiện chảy máu, thủ thuật đã thành công tốt đẹp.
Sau khi thắt tình trạng bệnh nhân ổn định, tiếp tục được theo dõi tại khoa nội tổng quát và xuất viện về nhà sau 4 ngày điều trị.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Trương Minh Hiếu, trưởng khoa nội soi Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
các nhóm an toàn sẽ được cho biết về s estate người vận đề về khám xét blaming bệnh nhân doanh nghiệm đổi hóa khi bệnh nhân có s neste vọng nên nhớ ba rerullation về lập xét ở trường why s
Và sau đó tiến hành nội soi để kiểm tra cái tình trạng thực quản.
Và nếu cần thiết thì sẽ tiến hành thắt tĩnh mạch thực quản.
Trong tình trạng sớm nhất.
Và tình trạng cấp cứu có thể để mà cứu cái.
Tình trạng bệnh nhân, cấp cứu cho bệnh nhân.
Thì đây là tình trạng cấp cứu cần can thiệp kịp thời.
Nếu không mà sẽ dẫn tới tình trạng sốc.
Giảm thể tích mất máu.
Và hôn mê gan và có thể dẫn tới tử vong.
Giãn tĩnh mạch thực quản là hậu quả của cái xơ gan.
Mà nguyên nhân gây xơ gan.
Đa phần là do rượu.
Do viêm gan siêu vi.
Do đó để hạn chế tình trạng tổn thương gan.
Dẫn đến xơ gan.
Thì bác sĩ khuyến cáo là bệnh nhân.
Nên đi, người dân nên đi chích ngừa.
Viêm gan siêu vi.
Hạn chế rượu bia.
Tránh tuyệt đối rượu bia.
Nếu có thể.
Nên nếu mà bệnh nhân đã có chẩn đoán.
Ta xơ gan.
Thì bác sĩ khuyến cáo.
Là nên đi tái khám.
Theo lịch hẹn của bác sĩ.
Để phát hiện những cái trường hợp bất thường sớm.
Để các bác sĩ có thể can thiệp sớm.
Tránh những cái biến chứng nguy hiểm.
Có thể dẫn đến nguy hiểm.
Đến tính mạng của bệnh nhân.
Giãn tĩnh mạch thực quản.
Là một biến chứng thường gặp.
Ở bệnh nhân sơ gan.
Đây là một biến chứng khá nguy hiểm.
Vì nguy cơ chảy máu cao.
Phương pháp nội soi thắt tĩnh mạch thực quản.
Bằng vòng cao su.
Sẽ thắt các búi tĩnh mạch giãn to.
Làm cho máu không còn lưu thông.
Trong tĩnh mạch vỡ và ngừng lại.
Dẫn đến hình thành huyết khối.
Và sơ hóa thành tĩnh mạch thực quản giãn.
Mục đích là ngăn chặn chảy máu.
Từ các tĩnh mạch thực quản bị giãn.
Trong bệnh sơ gan.
Phương pháp này là sự lựa chọn tối ưu.
Hiệu quả cao.
Cứu sống kịp thời được rất nhiều người bệnh.
Đang bị xuất huyết cấp tính.
Do giãn tĩnh mạch thực quản.
Để phòng ngừa xơ gan.
Cũng như các biến chứng nguy hiểm.
Của sơ gan như xuất huyết tiêu hóa.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Trương Minh Hiếu.
Khuyến cáo mọi người nên tránh xa.
Rượu bia, tiêm phòng viêm gan B.
Cho trẻ em và người lớn.
Tránh thức ăn sống nên ăn chín, uống chín.
Để không bị nhiễm ký sinh trùng.